Trong phần tin quốc tế, quốc tế phản hồi tích cực về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Hy Lạp và Macedonia đạt thỏa thuận đổi tên nước.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay 13 tháng 6, Quốc hội thảo luận tại hội trường về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Rất nhiều đại biểu đóng góp ý kiến về phương án xử lý tài sản thu nhập không giải trình được một cách hợp lý về nguồn gốc.
Theo ý kiến của một số đại biểu, việc xác định tính hợp lý của nguồn gốc tài sản nói chung là vấn đề rất phức tạp.
Về mặt pháp lý, theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự, thì trách nhiệm chứng minh tội phạm thuộc về nhà nước.
Do đó, không thể mặc nhiên coi tài sản không giải trình được hợp lý về nguồn gốc là tài sản do phạm tội tham nhũng mà có để tịch thu bằng biện pháp hình sự.
Trước hết phải làm rõ thế nào là giải trình không hợp lý.
Hiện nay, trong điều kiện tài sản của mỗi người được hình thành từ nhiều nguồn khác nhau.
Đồng thời, do yếu tố tập quán, tâm lý hoặc lý do riêng, việc giải trình tài sản thu nhập trong nhiều trường hợp sẽ khó đi đến thống nhất giữa người giải trình và cơ quan có thẩm quyền về tính hợp lý hoặc không hợp lý của tài sản.
Do vậy, nhiều khả năng dẫn đến việc tranh luận, thậm chí khiếu nại kéo dài.
Ở đây cần làm rõ thế nào là không giải trình được một cách hợp lý.
Do việc đánh giá hợp lý hay không hợp lý phụ thuộc nhiều vào ý chí chủ quan của người đánh giá.
Do vậy, pháp luật cần có quy định mang tính nguyên tắc trong trường hợp này.
Mặt khác, đề nghị làm rõ trong trường hợp sau khi nhà nước đã thu thuế đối với phần tài sản thu nhập kê khai không trung thực hoặc tài sản thu nhập tăng thêm mà người có nghĩa vụ kê khai không giải trình được một cách hợp lý.
Mà người này sau này lại bị truy cứu trách nhiệm về hành vi tham nhũng và bị tịch thu khối tài sản tham nhũng trên.
Thì số thuế mà họ đã nộp trước đó được xử lý.
Như thế nào? Họ có được khấu trừ hay hoàn trả không?
Cần làm rõ các tiêu chí cụ thể thế nào là có dấu hiệu rõ ràng về việc kê khai tài sản thu nhập không trung thực, không minh bạch và thế nào là giải trình một cách không hợp lý.
Tuy nhiên, cũng có đại biểu cho rằng chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát tài sản cá nhân thông qua thu nhập cá nhân hàng tháng.
Về thu nhập cá nhân hiện nay thì chúng tôi được biết là được quản lý hết sức khoa học và chính xác.
Như chúng tôi và nhiều vị đại biểu Quốc hội đã được thăm cái Tổng cục Thuế và chúng ta đã được thấy một cái hệ thống quản lý.
Rất chặt chẽ.
Vậy tại sao chúng ta không yêu cầu có thêm một điều kiện quy định phải khai thuế thu nhập cá nhân của tất cả các vị có ở vị trí có khả năng tham nhũng hàng hàng năm?
Ở trong bổ sung vào điều 38 trong dự thảo luật.
Nếu biết con số cụ thể này thì người dân cũng như các cơ quan có chức năng có thể dễ dàng giám sát, theo dõi.
Không có lý do gì mà thu nhập thuế cá nhân một năm chỉ có khoảng 1 đến 2 triệu mà người đấy vẫn có thể mua được nhà, mua được xe.
Đây là lần đầu tiên chúng ta đặt vấn đề xử lý tài sản không giải trình được hợp lý về nguồn gốc và là vấn đề lớn.
Có liên quan đến quyền sở hữu tài sản là quyền cơ bản của công dân được hiến định.
Nên nhiều đại biểu cho rằng việc xử lý theo phương án nào cần được cân nhắc rất thận trọng.
Có bước đi phù hợp để vừa đáp ứng yêu cầu phòng chống tham nhũng, vừa bảo đảm quyền cơ bản của công dân.
Tiếp tục hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm Nhật Bản, dự hội nghị tương lai châu Á lần thứ 24.
Ngày 12 tháng 6, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã hội kiến Chủ tịch Thượng viện Nhật Bản Chuichi Date.
Tại cuộc hội kiến, Chủ tịch Thượng viện Chiwichi Date, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình.
Đề nghị Thượng viện Nhật Bản tiếp tục tăng cường trao đổi đoàn các cấp, mở rộng hợp tác thiết thực giữa cơ quan lập pháp hai nước.
Chia sẻ kinh nghiệm trong công tác xây dựng, hoàn thiện hệ thống pháp luật, cải cách tư pháp.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình khẳng định ủng hộ tăng cường hơn nữa hợp tác kinh tế thương mại giữa Việt Nam và Nhật Bản.
Ủng hộ chính phủ Nhật Bản tiếp tục hỗ trợ ODA cho Việt Nam, nhất là các dự án đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chủ tịch Thượng viện Chiwichi Date khẳng định coi trọng tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác với Việt Nam trên tất cả các lĩnh vực.
Ủng hộ chính phủ Nhật Bản tiếp tục hợp tác và hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời bày tỏ mong muốn thúc đẩy hợp tác văn hóa, giao lưu nhân dân giữa hai nước trong năm 2018.
Sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước Cộng hòa Ấn Độ.
Do bà Nirmala Sitharaman, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn sang thăm chính thức Việt Nam từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Ngay sau lễ đón, hai bộ trưởng đã tiến hành hội đàm.
Tại hội đàm, hai bên đã trao đổi về các vấn đề thế giới, khu vực cùng quan tâm, đánh giá kết quả hợp tác quốc phòng song phương thời gian qua.
Và thống nhất phương hướng, biện pháp thúc đẩy quan hệ quốc phòng trong thời gian tới.
Trong đó, hai bộ trưởng nhấn mạnh việc cần tiếp tục duy trì các cơ chế hợp tác hiện có như đối thoại chính sách quốc phòng cấp thứ trưởng.
Họp nhóm hợp tác quốc phòng song phương, tham vấn sĩ quan ba quân chủng, hải quân, lục quân và không quân.
Tập trung thảo luận về các lĩnh vực hợp tác giữa các quân chủng, binh chủng, hợp tác đào tạo cán bộ, công nghiệp quốc phòng.
Nghiên cứu chiến lược, khắc phục hậu quả sau chiến tranh và tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chuyến thăm Việt Nam lần này của bà Nirmala Sitharaman khẳng định ý nghĩa quan trọng, góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị.
Truyền thống tốt đẹp, đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Ấn Độ nói chung và thúc đẩy hợp tác quốc phòng hai nước nói riêng.
Vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm làm việc tại Việt Nam, bà Nirmala Sitharaman, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ấn Độ và các thành viên đoàn đến chào xã giao Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Thưa quý vị và các bạn, trong giai đoạn hiện nay, chính phủ Australia và Việt Nam đang không ngừng tăng cường hợp tác phát triển nguồn nhân lực.
Thông qua việc thúc đẩy chương trình hợp tác phát triển Australia Việt Nam.
Các du học sinh sau khi học xong tại Australia.
Trở về Việt Nam và có những đóng góp đáng kể cho sự phát triển kinh tế xã hội bền vững của Việt Nam.
Cũng như tăng cường kết nối giữa Việt Nam và Australia.
Đây là một buổi lễ đón chào hơn 60 cựu sinh viên là người Việt Nam được hưởng học bổng của chính phủ Australia.
Và trở về nước sau khi hoàn thành chương trình sau đại học tại Australia.
Các cựu sinh viên này là thành viên của mạng lưới gần 60.000 cựu sinh viên Australia tại Việt Nam.
Họ cũng là những người đã.
Vượt qua những yêu cầu học tập khắt khe của Australia.
Và mang những kiến thức, kỹ năng học hỏi được từ nước bạn về áp dụng vào công việc tại Việt Nam.
Tôi thực sự là thấy những cái chương trình hợp tác giữa Úc và Việt Nam vô cùng có ý nghĩa trong việc đào tạo nguồn nhân lực.
Những người mà tham gia trong.
Được đào tạo ở bên Úc đều có những cái thay đổi liên quan đến năng lực và kỹ năng sau khi mà họ trở về Việt Nam.
Thông qua cái quá trình học tập tại Úc cũng như công tác tại Úc thì tôi học được rất nhiều kỹ năng.
Cái nghề nghiệp của mình để tạo cơ hội cho tôi là sau khi quay về Việt Nam.
Tôi có thể mở ra những cái cơ hội hợp tác giữa Việt Nam và Úc.
Năm 2017, chính phủ Australia đã trao 60 suất học bổng thạc sĩ cho sinh viên Việt Nam học tập tại Australia.
Bao gồm nhiều lĩnh vực khác nhau.
Các chương trình luôn trao cơ hội bình đẳng cho cả nam giới và nữ giới, cả người khuyết tật và không khuyết tật.
Và một yêu cầu của các học bổng này là sinh viên phải trở về Việt Nam sau khi kết thúc khóa học để làm việc và đóng góp cho sự phát triển.
Kinh tế xã hội của Việt Nam.
Năm nay là năm kỷ niệm 45 năm mối quan hệ ngoại giao giữa Australia và Việt Nam.
Ngay từ đầu, trọng tâm của mối quan hệ giữa hai quốc gia chúng ta luôn luôn là hợp tác giáo dục.
Chúng tôi ước tính có khoảng 60 người Việt Nam đã học tập tại Australia và đều có đóng góp đáng kể cho sự phát triển của Việt Nam.
Do đó giáo dục đã, đang và sẽ luôn là lĩnh vực trọng tâm trong hợp tác giữa Australia và Việt Nam.
Ngay từ năm 1974.
Đã có những sinh viên Việt Nam đầu tiên sang Australia học tập.
Từ đó đến nay, đã có hàng nghìn sinh viên Việt Nam được nhận học bổng để học tập tại Australia.
Thêm vào đó, việc khuyến khích các cựu sinh viên Việt Nam chủ động tham gia vào quỹ hỗ trợ cựu sinh viên Australia.
Nhằm hỗ trợ cựu sinh viên vận dụng những kiến thức và kỹ năng chuyên môn một cách tốt nhất vào thực tế.
Sẽ thúc đẩy sự phát triển nguồn nhân lực tại Việt Nam cũng như góp phần không nhỏ vào tăng cường kết nối giữa hai quốc gia.
Thưa quý vị và các bạn, Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ vừa tiến hành cách ly 3 nhân viên của bệnh viện.
Có biểu hiện nghi nhiễm cúm Ah1N1 sau khi điều trị cho một bệnh nhân bị dương tính với cúm Ah1N1.
Trước đó, Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ tiếp nhận điều trị cho bệnh nhân NTT, 84 tuổi, ngụ ở xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Kết quả xét nghiệm, bệnh nhân này bị phát hiện dương tính với cúm Ah1N1.
Tuy nhiên, trong quá trình điều trị cho bệnh nhân T, ba nhân viên y tế của bệnh viện nghi lây nhiễm cúm Ah1N1 từ bệnh nhân T.
Hiện Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ đã tổ chức cách ly và điều trị cúm AH1N1 theo phác đồ của Bộ Y tế cho 3 nhân viên nghi lây bệnh.
Đồng thời bệnh viện cũng tiến hành theo dõi và kiểm tra thường xuyên cho hai người thân của bệnh nhân T đang thăm nuôi bệnh nhân tại bệnh viện.
Bộ Xây dựng đề nghị thành phố Hà Nội kiểm tra, rà soát toàn bộ nhà chung cư.
Tái định cư trên địa bàn.
Các nội dung cần làm rõ gồm chất lượng các dự án, thực trạng bố trí nhà ở, việc quản lý sử dụng, việc thành lập ban quản trị.
Việc quản lý, vận hành, đặc biệt là việc bàn giao quản lý và sử dụng quỹ bảo trì phần sở hữu chung 2% đối với dự án được xây dựng sau khi có luật nhà ở năm 2005.
Việc bảo trì đối với dự án đầu tư trước khi có luật này cũng phải được báo cáo cụ thể.
Đây sẽ là căn cứ để Bộ tổng hợp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Việc thực hiện quỹ bảo trì tại các nhà trung cư tái định cư.
Sau một thời gian tăng lên ở mức cao, giá cá tra giống tại nhiều địa phương vùng đồng bằng sông Cửu Long liên tục giảm mạnh trở lại trong những tuần gần đây.
Và hiện giá giảm gần 50% so với cách đây hơn một tháng.
Tại nhiều địa phương ở thành phố Cần Thơ và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long như An Giang, Đồng Tháp, cá tra giống loại khoảng 30 đến 35 con một kg.
Khoảng 25 đến 30 đồng một kg.
Loại 6 con trên 1 kg khoảng 35 đến 40 đồng một kg.
Giá giảm do gần đây người dân tại nhiều địa phương đẩy mạnh sản xuất cá cha giống.
Ngoài ra, nguồn cung cá tra giống tại nhiều địa phương cũng tăng nhờ thời tiết thuận lợi cho sản xuất cá giống.
Giá cá cha giống giảm mạnh nhưng nhìn chung vẫn đang ở mức khá cao so với cùng kỳ nhiều năm trước.
Nhờ giá cá tra nguyên liệu ở mức cao, kích thích người dân đầu tư nuôi cá.
Hiện giá cá tra nguyên liệu tại nhiều địa phương đồng bằng sông Cửu Long ở mức từ 30.

Theo nội dung dự thảo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Những vi phạm hành chính trong hoạt động thủy sản có thể bị xử phạt ở mức tối đa lên đến 2 tỷ đồng.
Dự thảo này xuất phát từ một trong 9 khuyến nghị của Ủy ban nghề cá châu Âu.
Yêu cầu Việt Nam cần có khung pháp lý về xử phạt vi phạm hành chính trong hoạt động khai thác thủy sản.
Đặc biệt là các hành vi vi phạm quy định.
Chống đánh bắt bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Theo đó, mức phạt cho hành vi vi phạm trong lĩnh vực giống thủy sản là từ 50 đến 100 triệu đồng.
Trong lĩnh vực thức ăn thủy sản là từ 100 đến 200 triệu đồng.
Vi phạm về tạm nhập, tái xuất, chuyển khẩu, quá cảnh đối với thủy sản có nguồn gốc khai thác bất hợp pháp.
Cũng bị phạt tiền từ 500 triệu đến 1 tỷ đồng đối với lô hàng trên 2 kg.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa có công văn chỉ đạo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Chủ trì phối hợp với Sở Thông tin và Truyền thông, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Ủy ban nhân dân các huyện về việc triển khai việc lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Đồng thời nâng cấp trung tâm điều hành giám sát tàu cá theo hướng xã hội hóa.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh giao cho các sở, ngành, đơn vị có liên quan tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thành lập tổ thẩm định thiết bị giám sát tàu cá và hoàn thiện kế hoạch lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá.
Các đơn vị đang tổ chức thí điểm lắp đặt thiết bị giám sát tàu cá, tiếp tục hoàn chỉnh các tính năng.
Và công bố sản phẩm hợp chuẩn, hợp quy theo đúng quy định theo yêu cầu của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong phần tiếp theo của chương trình, ứng dụng công nghệ trong sản xuất nấm chất lượng cao.
Hiệu quả của kênh mương cấu kiện đúc sẵn trong sản xuất nông nghiệp ở Tuyên Quang.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay nghề trồng nấm đã và đang phát triển mạnh ở nhiều địa phương, mang lại hiệu quả kinh tế cao và thu nhập ổn định cho người dân.
Tuy nhiên, khi áp dụng quy trình trồng nấm ở quy mô công nghiệp.
Nhiều hộ gia đình gặp không ít khó khăn do cách làm truyền thống vừa tốn thời gian mà hiệu quả lại không cao.
Để khắc phục hạn chế này, nhiều giải pháp đã được đưa ra như ứng dụng công nghệ sinh học hay đồng thời cơ giới hóa trang thiết bị.
Gia đình ông Đặng Văn Vinh ở xã Kiến Thiết, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng đã có gần 10 năm gắn bó với nghề trồng nấm.
Ông cho biết, trước đây, do sản xuất thủ công nên năng suất và chất lượng nấm của gia đình không cao. Mong muốn làm giàu từ cây nấm.
Người nông dân này đã mạnh dạn chuyển đổi mô hình sản xuất để có thể trồng nấm trái vụ nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế.
Đến 4 lần so với lại làm chính vụ, bởi vì cái giá thành nó đắt. Đấy, bình thường như là vào chính vụ thì chỉ có 15 đến 20, 25 nghìn trên 1 kg thôi. Nhưng mà chúng tôi sản xuất nấm trái vụ này là đến 70 ngàn trên 1 kg. Để đạt được kết quả này là do gia đình ông Vinh đã được Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ thành phố Hải Phòng chuyển giao thành công công nghệ sản xuất giống dịch thể nấm sò, nấm linh chi.
Nhận thấy công nghệ này phù hợp với điều kiện thực tiễn của Hải Phòng, trung tâm này đã triển khai dự án tại địa phương.
Khác với việc nhân giống nấm truyền thống, công nghệ nhân giống dạng dịch thể cho phép người dân sản xuất lượng sinh khối lớn trong một thời gian ngắn.
Mục tiêu của cái dự án này thì chúng tôi cũng xác định hai cái mục tiêu chính.
Thứ nhất là xây dựng cái mô hình nhân giống dạng dịch thể, giống nấm sò, giống linh chi phù hợp điều kiện Hải Phòng.
Và mục tiêu thứ hai của chúng tôi ở đây là cũng xây dựng cái mô hình sản xuất nấm thương phẩm của giống nấm sò, nấm linh chi.
Sử dụng cái giống dạng dịch thể này để phù hợp với điều kiện Hải Phòng.
Hiện dự án đã thử nghiệm trồng nấm thành công tại khu vực thực nghiệm của Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và Công nghệ.
Với 1.000 bịch nấm sò, 1.000 bịch nấm linh chi thương phẩm trên quy mô 200 m hai.
Công nghệ sản xuất giống dịch thể nấm sò, nấm linh chi là công nghệ mới, rất hữu ích cho việc phát triển nghề sản xuất nấm bởi trong quá trình sản xuất, thời gian nhân giống và vận chuyển đều được rút ngắn.
Sắp tới, trung tâm sẽ mở rộng sản xuất để cung cấp giống cho các vùng sản xuất nấm lớn của thành phố Hải Phòng như huyện Vĩnh Bảo, huyện Tiên Lãng và nhất là các tỉnh lân cận khu vực miền Bắc.
Trong nhiều năm qua, việc đưa nguồn nước vào phục vụ cho sản xuất nông nghiệp ở Tuyên Quang gặp rất nhiều khó khăn.
Nguyên nhân chính là do đặc thù địa hình miền núi, ruộng đất canh tác manh mún khiến việc xây dựng kênh mương đòi hỏi kinh phí lớn.
Thế nhưng nhờ ứng dụng công nghệ xây dựng kênh mương bằng cấu kiện bê tông đúc sẵn, giúp người nông dân ổn định sản xuất, tăng năng suất cây trồng.
Nhìn cánh đồng bậc thang xanh mướt một màu của thôn Hoắc, xã Thái Bình, huyện Yên Sơn.
Ít ai biết được, trước đây cánh đồng này luôn nằm trong tình trạng thiếu nước sản xuất, năng suất vì thế cũng đạt thấp.
2 năm trở lại đây, nhờ được nhà nước đầu tư hệ thống canh mương dài trên 900 mét bằng cấu kiện bê tông đúc sẵn, nên tình trạng thiếu nước sản xuất đã được giải quyết.
Cánh đồng hơn 8 hectare được bà con canh tác hai vụ thuận lợi, góp phần nâng cao thu nhập, cải thiện đời sống của người dân nơi đây.
Khi có mương này thì bà con rất chủ động và khi ra quân cấy và làm đất là nó rất kịp thời vụ.
Không phải đợi chờ như trước đây bị rò rỉ đi.
Tại huyện vùng cao Lâm Bình, gần như toàn bộ tính năng ưu việt của kênh mương bằng cấu kiện bê tông đúc sẵn đã phát huy hiệu quả, góp phần nâng cao năng suất cây trồng cho người dân nơi đây.
Trước kia thì chưa có cái mương Parabon này thì dân nó đi bắt nước thì vất vả lắm.
Còn bây giờ thì nhà nước cũng cho một cái kênh mương parabol đúc sẵn.
Thì bây giờ hiện tại thì bà con rất tiện lợi.
Làm ăn phát triển tốt này, có nước để làm ruộng mạ này, có đủ nước tưới tiêu để mà phục vụ sản xuất cho kinh tế của gia đình.
Lắp đặt kênh mương, cái hiệu quả của nó, hiệu quả thứ nhất là cái hiệu quả của kênh mương là cái chất lượng.
Thứ nhất là chất lượng, thứ hai nữa là vận chuyển rất là dễ.
Bà con có thể là chỉ hướng dẫn kỹ thuật là cũng có thể làm được.
theo đề án kiên cố hóa canh mương giai đoạn hai nghìn mười bảy

tuyên quang phấn đấu sẽ hoàn thành bảy trăm tám mươi km canh mương vào năm hai nghìn hai mươi

Đây là cơ sở hạ tầng kỹ thuật cần thiết, là đòn bẩy cho sản xuất nông nghiệp, phục vụ việc phát triển sản xuất hàng hóa của tỉnh Tuyên Quang.
Từ một cán bộ khuyến nông xã, Vàng Thìn Nghì, dân tộc Bố Y ở xã Quyết Tiến, huyện Quản Bạ, tỉnh Hà Giang.
đã xin nghỉ việc, tự tìm tòi nghiên cứu quy trình trồng dược liệu và thành lập một hợp tác xã của riêng mình.
Đến nay, hợp tác xã của anh đã có diện tích trồng dược liệu lên đến 25 hectare.
Tuyển dụng hơn 60 người dân tộc thiểu số làm công nhân với mức lương ổn định 4 triệu đồng một tháng.
Anh cũng là một trong ba nông dân tiêu biểu của Hà Giang.
Được vinh danh tại Hội nghị điển hình tiên tiến toàn quốc năm 2018 vừa diễn ra tại thủ đô Hà Nội.
Đây là những cánh đồng trồng cây đương quy có diện tích trên 25 hectare do anh Vàng Thìn Nghì làm chủ.
Cơ duyên mà chàng trai trẻ này đến với cây dược liệu bắt nguồn từ gần 20 năm về trước.
Khi tốt nghiệp trung cấp nông lâm ra trường, anh xin vào làm công nhân.
Trong một dự án trồng khảo nghiệm những giống cây do Viện Dược liệu cung cấp.
Dự án kết thúc, Vàng Thìn Nghi trở về bản với một nắm hạt giống trên tay.
Và anh bắt đầu những cuộc khảo nghiệm của riêng mình.
Không dừng ở đó, Vàng Thị Nghi còn thế chấp ruộng nương, vay tiền và bỏ công sức.
Thời gian tìm đến các viện dược liệu, các nhà khoa học và công ty dược phẩm để tìm tòi, học hỏi.
Cuối cùng sau gần 20 năm theo đuổi, khát vọng làm giàu từ cây dược liệu của anh cũng dần trở thành hiện thực.
Đến thời điểm này thì thực ra đồng chí Nghì là một trong những gương điển hình về làm kinh tế của xã Quyết Tiến.
Đồng chí cũng là người đi đầu trong việc mà tìm tòi rồi.

đồng chí cũng là một trong những gương điển hình về làm kinh tế của xã quy tiến
đồng chí cũng là một trong những gương điển hình về làm kinh tế của xã quy tiến
Thành công trong việc xây dựng quy trình nhân giống và trồng cây đương quy Nhật trên vùng đất cao nguyên đá khắc nghiệt.
Tạo được lòng tin trong việc huy động người dân trong vùng cùng góp đất, góp công xây dựng hợp tác xã.
Anh Vàng Thìn Nghì không chỉ được mệnh danh là vua dược liệu trên vùng đất Quảng Bạ.
Mà anh còn là tấm gương điển hình cho nhiều thanh niên dân tộc thiểu số đến học hỏi thoát nghèo.
Anh là một trong những cá nhân điển hình và được nhiều người ở trong xã, huyện cũng như là những nơi khác đến tham quan học tập kinh nghiệm.
Từ anh là có thể nói là cái cá nhân góp phần truyền cảm hứng cũng như là thúc đẩy các thanh niên khác lập nghiệp cũng như là phát triển sản xuất, đặc biệt là lĩnh vực nông nghiệp phát triển nông thôn.
Kế hoạch hợp tác xã năm nay thế trồng 25 ha. Về cái nguồn lực lao động thì hoàn toàn hợp tác xã sử dụng nguồn lực lao động các bà con dân tộc thiểu số tại địa phương.
Đến thời điểm này thì.
Công nhân chính thức làm ở hợp tác xã là khoảng 60 người là làm thường xuyên. Còn lại những cái thời gian mùa vụ thì sử dụng lên đến 300 công nhân trong một ngày.
Thế thì còn cái mức lương chi trả cho công nhân thì hợp tác xã trả cho công nhân là 4 triệu đồng một tháng.
Không dừng lại ở việc nghiên cứu và ứng dụng thành công nhiều quy trình nhân giống, gieo trồng và cây trồng cây đương quy Nhật và một số cây dược liệu khác.
Trong thời gian tới, anh Vàng Thìn Nghì dự định xây dựng một khu sơ chế.
Sản phẩm đủ tiêu chuẩn kỹ thuật để khép kín quy trình sản xuất, cung cấp đầu vào có chất lượng ổn định cho các công ty sản xuất dược phẩm lớn của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, năm học 2018-2019, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ công khai địa chỉ 70 đơn vị đã được cấp phép đào tạo kỹ năng sống trên địa bàn thành phố lên website chính thức của sở.
Đây được xem là một trong những biện pháp nhằm bảo đảm chất lượng giáo dục của hoạt động này tại các đơn vị trường học.
Trước nay, hoạt động giáo dục kỹ năng sống mới được tổ chức tốt ở hai khối mầm non và tiểu học.
Trong khi đó, ở bậc trung học cơ sở và trung học phổ thông, nội dung này ít được các trường quan tâm, dù đây là lứa tuổi các em chịu rất nhiều ảnh hưởng từ các tác động của môi trường sống.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, năm học 2018-2019, hoạt động giáo dục kỹ năng sống tại các trường học trên địa bàn thành phố sẽ tập trung 5 nhóm kỹ năng cơ bản, gồm kỹ năng tự phục vụ, kỹ năng đối diện và ứng phó khó khăn trong cuộc sống, kỹ năng điều chỉnh và quản lý cảm xúc, kỹ năng tự nhận thức và đánh giá bản thân.
Trong đó, hình thức tổ chức sẽ theo hướng tăng cường vận động, tăng sự tương tác của học sinh.
Vấn đề thu phí cho hoạt động này phải có sự đồng thuận của cha mẹ học sinh.
Tất cả khoản thu.
Chi phải được thực hiện công khai, minh bạch trong hội đồng sư phạm, có chính sách hỗ trợ học sinh có hoàn cảnh khó khăn để tất cả học sinh đều được tiếp cận hoạt động giáo dục kỹ năng sống.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã chấp thuận cho công ty cổ phần bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức chương trình phục vụ người hâm mộ xem giải vô địch bóng đá thế giới năm 2018 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ trong các ngày 14, 15 tháng 6 và 14, 15 tháng 7 tới đây.
Đây là lần thứ hai Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức cho người dân và du.
Khách được thưởng thức không khí bóng đá sôi động trên phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Theo đó, Công ty Cổ phần bóng đá Thành phố Hồ Chí Minh được tổ chức tường thuật bóng đá trong 2 ngày 14 và 15 tháng 6 để hưởng ứng lễ khai mạc giải vô địch bóng đá thế giới 2018 và trong 2 ngày 14 và 15 tháng 7 để hưởng ứng lễ bế mạc giải vô địch bóng đá thế giới 2018 FIFA World Cup 2018.
Để đảm bảo an ninh trật tự cho 4 ngày diễn ra sự kiện, các lực lượng chức năng sẽ tổ chức phương án điều tiết giao thông.
Các phương tiện sẽ tạm dừng lưu thông trên đường Nguyễn Huệ trong thời gian từ 18 đến 24 giờ các ngày này.
Trong trận chung kết U23 châu Á giữa U23 Việt Nam và U23 Uzbekistan diễn ra vào ngày 27 tháng 1, đã có hàng vạn người dân và du khách đã đổ về địa điểm này để đắm chìm vào những cảm xúc của môn thể thao vua.
Trong phần tin quốc tế.
Quốc tế phản hồi tích cực về hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Hy Lạp và Macedonia đạt thỏa thuận đổi tên nước.
Thưa quý vị và các bạn, tối 12 tháng 6 theo giờ địa phương, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã rời Singapore sau khi kết thúc thành công hội nghị thượng đỉnh với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Với việc hai nhà lãnh đạo ký kết một tuyên bố chung cam kết phối hợp hướng đến phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên.
Cộng đồng quốc tế đã bày tỏ phản ứng tích cực với hy vọng sự kiện lịch sử.
Này sẽ tạo cơ hội hướng tới hòa bình và ổn định trong khu vực.
Ngày 12 tháng 6, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã kêu gọi cộng đồng quốc tế ủng hộ việc thực hiện thỏa thuận đạt được tại hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều Tiên.
Đại diện cấp cao phụ trách chính sách an ninh và đối ngoại của EU, bà Federica Mogherini nhấn mạnh hội nghị là bước đi cần thiết và quan trọng.
EU sẵn sàng tạo điều kiện và hỗ trợ các cuộc đàm phán tiếp theo, cũng như các bước đi khác nhằm xây dựng lòng tin và bảo đảm hòa bình lâu dài, an ninh và thịnh vượng trên bán đảo Triều Tiên không có vũ khí hạt nhân.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cũng đánh giá cuộc gặp thượng đỉnh giữa Mỹ và Triều Tiên là một hội nghị thượng đỉnh lịch sử, đồng thời nêu rõ NATO ủng hộ mạnh mẽ tất cả các nỗ lực hướng tới đích cuối cùng là phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Trong khi đó, Thủ tướng Canada Justin Trudeau bày tỏ ủng hộ đối với nỗ lực của Tổng thống Mỹ Donald Trump với Triều Tiên. Trong khi đó, chính phủ Pháp khẳng định sự kiện này là khởi đầu của một tiến trình mà Paris sẵn sàng tham gia.
Ngày 13 tháng 6, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin, trong hội nghị thượng đỉnh tại Singapore, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã có lời mời Tổng thống Mỹ Donald Trump đến Bình Nhưỡng và ông cũng nhận lời mời tới thăm Mỹ từ Tổng thống Donald Trump.
Tin của KCNA cho hay nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã mời Tổng thống Donald Trump thăm Bình Nhưỡng vào một thời điểm thích hợp và Tổng thống Donald Trump đã mời nhà lãnh đạo Kim Jong Un thăm Mỹ.
Hai nhà lãnh đạo đã vui vẻ nhận lời mời của nhau, cho rằng hành động này sẽ là cơ hội quan trọng khác để cải thiện quan hệ giữa Triều Tiên và Mỹ.
Truyền thông nhà nước Triều Tiên đưa tin nhà lãnh đạo nước này Kim Jong Un và Tổng thống Mỹ Donald Trump đã chia sẻ quan điểm rằng các hành động từng bước và đồng thời có ý nghĩa quan trọng để đạt được hòa bình và phi hạt nhân hóa.
Thông báo của hãng tin Trung ương Triều Tiên được đưa ra một ngày sau khi lãnh đạo hai nước có cuộc gặp thượng đỉnh lịch sử tại Singapore và ký kết tuyên bố chung 4 điểm.
Ngày 12 tháng 6, Hy Lạp và Macedonia đã đạt được một thỏa thuận lịch sử nhằm giải quyết tranh chấp liên quan đến tên gọi Macedonia vốn gây căng thẳng trong quan hệ giữa hai bên kéo dài hàng thập kỷ qua.
Theo đó, Macedonia giờ đây sẽ đổi tên gọi chính thức thành Cộng hòa Bắc Macedonia.
Phát biểu trong cuộc họp báo cùng với nội các, Thủ tướng Macedonia Zoran Zaev khẳng định thỏa thuận mới đạt được sẽ giúp mở đường cho quốc gia vùng Ban Căng này trở thành thành viên của Liên minh châu Âu và NATO, vốn bị Hy Lạp ngăn cản do tên gọi Macedonia.
Cùng ngày, phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Hy Lạp Alexis Tsipras cũng đưa ra thông báo tương tự, khẳng định thỏa thuận này đáp ứng tốt mọi điều kiện do Athens đặt ra.
Lâu nay Hy Lạp vẫn phản đối tên gọi của nước láng giềng phía Bắc do một tỉnh miền Bắc của Hy Lạp cũng có tên là Macedonia.
Tuy nhiên, thỏa thuận mới nhất này vẫn cần phải được Quốc hội hai nước thông qua, cũng như Macedonia cần phải tiến hành một cuộc trưng cầu ý dân.
Những tiến trình này được xem là thử thách cho lãnh đạo cả hai nước.
Ngày 13 tháng 6, Pháp đã cáo buộc Italia coi thường và vô trách nhiệm vì đã từ chối tiếp nhận hàng trăm người di cư, trong đó nhiều phụ nữ và trẻ em bị mắc kẹt trên một tàu cứu hộ ở Địa Trung Hải.
Phát biểu trong cuộc họp báo, người phát ngôn chính phủ Pháp nêu rõ, theo luật biển, trong các trường hợp nguy hiểm, những nước có đường bờ biển gần nhất với nơi xảy ra vụ việc phải có trách nhiệm ứng phó với vụ việc đó, và Pháp sẽ thực thi nghĩa vụ của mình theo luật này nếu gặp phải trường hợp tương tự.
Trong cuộc khủng hoảng này, Italy đã thay vị trí của nhà chức trách Libya do con tàu khi đó ở trong vùng biển của Libya.
Đây là bằng chứng của một hình thức yếm thế và phần nào thiếu trách nhiệm từ chính phủ Italy liên quan đến tình huống nhân đạo khẩn cấp này.
Phản ứng của Pháp được đưa ra sau khi Italia và Malta hôm 10 tháng 6 đã từ chối cho phép tàu cứu hộ Aquarius vốn đã cứu 629 người di cư, trong đó có 11 trẻ em và 7 phụ nữ mang thai trên Địa Trung Hải được cập cảng.
Bất chấp việc Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Âu lên tiếng hối thúc Italia và Malta hành động có trách nhiệm, hiện Tây Ban Nha đã tuyên bố tiếp nhận tàu Aquarius sau khi cho biết nhiều người trên tàu cần được hỗ trợ về y tế.
Ngày 12 tháng 6, Thủ tướng Đức Angela Merkel khẳng định các chính sách về người di cư của EU cần phải có nhiều thay đổi gấp, song cảnh báo bà phản đối việc bỏ qua mọi trách nhiệm đối với những nước mà người di cư đến đầu tiên như trường hợp của Italia và Malta mới đây.
phát biểu trong cuộc họp chung với người đồng cấp áo sebastian kurz tại berlin thủ tướng đức merkel khẳng định hai bên đã nhất trí rằng châu âu hiện ở một tình thế khó khăn
phát biểu trong cuộc họp chung với người đồng cấp áo sebastian kurz tại berlin thủ tướng đức merkel khẳng định hai bên đã nhất trí rằng châu âu hiện ở một tình thế khó khăn
Khi nhìn vào tình hình thế giới hiện nay, theo bà, điều quan trọng là châu Âu cần phải mạnh mẽ và thống nhất trong những tình huống mà hành động chung sẽ giúp EU có được vị thế trên trường quốc tế.
Tuy nhiên, Thủ tướng Áo Sebastian Kurz khẳng định nước này với tư cách Chủ tịch Hội đồng EU sẽ tìm cách thúc đẩy những thay đổi để bảo vệ tốt hơn các đường biên giới bên ngoài của EU, cũng như ngăn chặn dòng người nhập cư đổ vào châu Âu.
Dù nỗ lực tìm cách hối thúc các đối tác EU nhất trí về một giải pháp chung về chính sách người nhập cư tại hội nghị thượng đỉnh khu vực vào cuối tháng này, song bản thân Thủ tướng Merkel cũng lại đối mặt với sự phản đối từ chính nội bộ nước Đức.
Từ vài tuần qua, đảng cực hữu Sự lựa chọn mới vì nước Đức đã nhiều lần lên tiếng phản đối chính sách người nhập cư tại Quốc hội. Thậm chí liên minh cầm quyền của bà Merkel cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ bất ổn do vấn đề này. Bản tin thời sự của Truyền hình Nhân dân xin được kết thúc tại đây.